Vậy cụ thể giữa những đồn đoán siêu khủng khiếp về biến chủng mới.
Mới đây, WHO đã có những thông tin ban đầu về vấn đề này.
Vậy cụ thể khả năng lây truyền của biến thể Omicron như thế nào?
Mức độ nghiêm trọng của bệnh ra sao? Hiệu quả của vaccine như thế nào?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe.
Theo thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Biến thể B.1.1.529 Omicron là một biến thể cần quan tâm.
Biến thể mới này được cho là rất nguy hiểm.
Các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu và sẽ tiếp tục chia sẻ những phát hiện khi có thêm thông tin.
Khả năng lây truyền của biến thể Omicron.
Hiện vẫn chưa rõ liệu Omicron có khả năng lây truyền cao hơn hay không.
Ví dụ dễ lây lan từ người sang người hơn so với các biến thể khác, bao gồm cả Delta.
Số người có kết quả xét nghiệm dương tính đã tăng lên ở các khu vực của Nam Phi.
Bị ảnh hưởng bởi biến thể này.
Và các nghiên cứu dịch tễ học đang được tiến hành để tìm hiểu xem.
Liệu đó có phải là do Omicron hay là các yếu tố khác hay không?
Mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Vẫn chưa rõ liệu nhiễm trùng do Omicron có gây ra bệnh nặng hơn so với nhiễm trùng với các biến thể khác.
Bao gồm cả Delta hay không.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ nhập viện ngày càng tăng ở Nam Phi.
Nhưng điều này có thể là do tổng số người bị nhiễm bệnh ngày càng tăng.
Chứ chưa chắc chắn rằng.
Là do nhiễm trùng cụ thể với Omicron.
Hiện tại chưa có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron.
Khác với các triệu chứng ở các biến thể khác.
Các trường hợp nhiễm trùng được báo cáo ban đầu là ở các sinh viên đại học.
Những người trẻ hơn có xu hướng mắc bệnh nhẹ hơn.
Nhưng việc hiểu được mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron sẽ mất vài ngày đến vài tuần.
Tất cả các biến thể của COVID-19, bao gồm cả biến thể Delta.
Đang chiếm ưu thế trên toàn thế giới, đều có thể gây ra bệnh nặng hoặc tử vong.
Bằng chứng sơ bộ cho thấy có thể tăng nguy cơ tái nhiễm Omicron.
Tức là những người đã từng bị Covid-19 có thể bị tái nhiễm dễ dàng hơn với chủng Omicron.
So với các biến thể cần quan tâm khác, nhưng hiện thông tin còn hạn chế về vấn đề này.
Lưu ý tiếp theo liên quan đến hiệu quả của vaccine.
WHO đang làm việc với các đối tác kỹ thuật.
Để hiểu tác động tiềm tàng của biến thể này đối với các biện pháp đối phó hiện có.
Bao gồm cả vaccine.
Hiện vaccine vẫn rất quan trọng trong việc giảm thiểu.
Bệnh tật nặng và tử vong, bao gồm có việc chống lại biến thể lưu hành ưu thế như Delta.
Các loại vaccine hiện tại vẫn có hiệu quả chống lại bệnh nặng và tử vong.
Ở thời điểm hiện tại, WHO đang phối hợp với đông đảo các nhà khoa học trên thế giới.
Để hiểu rõ hơn về Omicron.
Các nghiên cứu hiện đang được tiến hành hoặc trong thời gian ngắn.
Bao gồm đánh giá khả năng lây truyền, mức độ nghiêm trọng của nhiễm trùng.
Bao gồm các triệu chứng, hiệu quả của vaccine và xét nghiệm chẩn đoán hiệu quả.
Của các phương pháp điều trị.
WHO khuyến khích các quốc gia đóng góp việc thu thập và chia sẻ dữ liệu bệnh nhân nhập viện.
Thông qua nền tảng dữ liệu lâm sàng COVID-19 của WHO để mô tả nhanh các đặc điểm lâm sàng.
Và kết quả của bệnh nhân.
Nhiều thông tin sẽ được chia sẻ trong tuần tới.
Nhóm cố vấn kỹ thuật về sự tiến hóa của virus SARS-CoV-2 của WHO sẽ tiếp tục theo dõi.
Và đánh giá dữ liệu khi có sẵn, đặc biệt là các đột biến của Omicron.
Hai hãng dược sản xuất hai loại vaccine COVID-19 được dùng nhiều nhất ở Mỹ.
Cùng tuyên bố cập nhật vaccine nếu cần thiết sau khi có thông tin về biến thể Omicron.
Moderna có thể bắt đầu thử nghiệm lâm sàng để xem vaccine hiệu quả tới đâu với biến thể Omicron.
Trong vòng 60 ngày.
Trong khi đó, Pfizer có thể điều chỉnh vaccine của mình trong vòng 6 tuần nếu cần thiết.
Và sẽ cho ra sản phẩm trong vòng 100 ngày nếu cần.
2 tuần nữa, BioNTech, đối tác Đức của Pfizer, sẽ có dữ liệu phòng thí nghiệm.
Để xác minh xem.
Omicron có thực sự là biến thể có khả năng né tránh vaccine hay không.
Biến thể Omicron xuất hiện khi biến thể Delta đã hoành hành khắp thế giới.
Và đang suy giảm ở một số khu vực.
Do là biến thể mới hoàn toàn nên còn nhiều điều chưa biết về Omicron.
Tuy nhiên, những điều mà các chuyên gia biết tới nay về Omicron là đáng lo ngại.
Khiến Tổ chức Y tế Thế giới họp khẩn và nhiều nước cấm nhập cảnh với người.
Từ một số nước châu Phi, nơi biến thể này xuất hiện đầu tiên.
Omicron có 50 đột biến.
Trong đó 32 đột biến nằm ở protein gai, khiến nó khác biệt hơn so với virus gốc.
Các nhà khoa học gọi đó là chùm đột biến bất thường.
Khi Omicron có các đột biến nguy hiểm nhất của tất cả các biến thể từ trước tới nay.
Đứng trước loại virus có sức hủy diệt khủng khiếp như Covid.
Các nước châu Á và châu Âu đã gấp rút thắt chặt các hạn chế.
Sau khi một biến thể COVID-19 mới kháng vaccine được phát hiện ở Nam Phi.
Trong đó, Singapore và Ấn Độ tuyên bố kiểm soát biên giới và kiểm tra chặt chẽ hơn.
Tin từ cơ quan an ninh y tế Anh cho hay, biến thể được gọi là B.
Có một protein đột biến khác hẳn với chủng virus corona ban đầu.
Các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu về biến thể này.
Mặc dù mới được xác định vào đầu tuần.
Nhưng tin tức về B11529 đã gây chấn động thị trường tài chính.
Chứng khoán ở châu Á bị sụt giảm mạnh nhất trong 3 tháng qua.
Và giá dầu giảm hơn 3%.
Biến thể cũng đã được phát hiện ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Người nhiễm là một du khách trở về từ Nam Phi.
Cơ quan an ninh y tế Anh thông tin.
Singapore cũng nhanh chóng hạn chế hành khách đến từ Nam Phi và các nước lân cận.
Italia đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với những người đã đến các quốc gia ở Nam Phi.
Bao gồm cả đất nước Nam Phi trong 14 ngày qua.
Ở Ấn Độ, chính phủ đã yêu cầu các bang kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế.
Đến từ Nam Phi và các quốc gia có nguy cơ khác.
Đài Loan Trung Quốc cho biết du khách đến từ các quốc gia Nam Phi có nguy cơ cao.
Sẽ phải cách ly tại các cơ sở.
Sở kiểm dịch do chính quyền điều hành trong 14 ngày.
Vậy đứng trước thách thức này, Việt Nam có cửa để có cơ hội sản xuất thuốc điều trị COVID-19 hay không?
Vẫn là điều trăn trở lớn.
Được biết, thuốc kháng virus Monopiravir từ tháng 8 năm 2021.
Tp hcm là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng loại thuốc này cho điều trị f nhẹ.
Và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm.
Thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monupiravir và thuốc Parklovid.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm.
Thêm 5.000 liều thuốc Monopiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiravir.
Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều, gồm 50.000 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60.000 liều Monopiravir 200 mg Ostimus Ấn Độ.
Bộ Y tế mới đây cũng công bố các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Monopiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bộ Y tế triển khai tại 22 tỉnh thành phố, cho thấy thuốc có tính an toàn cao.
Dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR.
Sau 5 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30.
Từ 72,1% đến 99,9%.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị.
CT lớn hơn bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành.
Ngày 6 tháng 10 có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng thể virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Hiện nay cả nước đã thích ứng với COVID-19 khi nghị quyết 128 đi vào cuộc sống.
Thế nhưng nhiều địa phương đến nay vẫn tỏ ra thận trọng trong việc cho trẻ quay trở lại trường.
Nhiều ý kiến cho rằng việc mở cửa trường học sớm sẽ tránh nhiều hệ lụy cho trẻ em.
Tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền, Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, Việt Nam đã trải qua 2 năm COVID-19.
Ghi nhận số ca mắc và tử vong cao.
Ở trẻ nhỏ thì tỷ lệ mắc COVID-19 thấp hơn nhiều.
Tiến sĩ Huyền cho rằng việc cho học sinh quay trở lại trường học có nhiều yếu tố cần cân nhắc.
Trước hết, cần xem xét khả năng lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Nghĩa là phải đánh giá nguy cơ dịch bệnh ở từng địa phương.
Thứ hai là tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng.
Tức là tỷ lệ những người được tiêm chủng vaccine covid mười chín ra sao.
Trong đó có cả người lớn và trẻ em.
Khi cho trẻ em quay trở lại trường học.
Phải cân nhắc nhiều yếu tố chứ không chỉ là vấn đề triển khai tiêm vaccine cho trẻ em.
Ví dụ, một địa phương đang có dịch lưu hành.
Có khu vực phải áp dụng giãn cách, cách ly.
Thì không thể cho trẻ đi học trở lại, trường học chưa thể mở cửa.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm đại dịch Covid-19 vẫn chưa có hồi kết.
Với hàng loạt biến chủng xuất hiện bất ngờ.
Trong bối cảnh này, hơn lúc nào hết.
Việc tự bảo vệ bản thân theo khuyến cáo phòng dịch 5K là vô cùng cần thiết.
Những tin tức mới nhất về siêu biến thể mới này.
Cũng như tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.